Trước diễn biến thiên tai khó lường từ đầu năm cho đến nay, hôm nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai đã có cuộc họp tổng hợp tình hình và bàn công tác.
Chỉ đạo phòng chống thiên tai, đặc biệt là đối với tình hình phức tạp tại khu vực miền Bắc.
Tổng hợp từ đầu năm đến nay, thiên tai đã làm 110 người chết và mất tích.
Hai người bị thương và tổng thiệt hại về kinh tế gần 3.600 tỷ đồng.
Với diễn biến mưa lũ phức tạp, cực đoan từ cuối tháng 6 đến nay.
Ngoài những ảnh hưởng về đời sống sản xuất, công tác khắc phục thiên tai mới xử lý bước đầu tạm thời.
Khả năng chống chịu của cơ sở hạ tầng rất thấp.
Do vậy, thời gian tới, công tác chuẩn bị phòng chống thiên tai từ nay đến hết mùa mưa bão cần riết ráo hơn.
Cụ thể cần phải giảm thiểu thiệt hại do lũ quét sạt lở, ổn định nhà ở cho đồng bào.
Ra soát lại các phương án bảo đảm chống lũ, hệ thống đê sông, đê biển, hồ chứa thủy lợi.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, người dân trong vùng có nguy cơ cao về mưa lớn dẫn đến lũ quét và sạt lở đất.
Cần đề phòng, di tản khỏi nơi cư trú, tránh hậu quả khó lường của thiên tai.